Hàng chục hộ dân tại tổ dân phố số 58, thị trấn Liên Nghĩa, huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng.
Gặp phải tình cảnh khốn đốn vì nước từ hồ Nam Sơn tràn vào khiến nhà cửa bị ngập lụt.
Hơn 70 ha đất canh tác nông nghiệp bị chìm trong nước.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Từ năm 2010 đến nay, khi hồ Nam Sơn được cải tạo, nâng cấp để tích nước phục vụ sản xuất.
Thì nhà cửa của khoảng 50 hộ dân, hơn 70 hectare đất canh tác nông nghiệp của người dân.
Tổ dân phố 58, thị trấn Liên Nghĩa, huyện Đức Trọng bị nhấn chìm trong nước mỗi khi mùa mưa đến.
Đây là đường vào gia đình chị Hòa.
Hơn một tháng nay, để vào được nhà, gia đình chị phải dùng bè.
Khi nước cạn cũng phải lội nước, khiến mọi sinh hoạt của gia đình chị bị xáo trộn.
Từ những ngày mà em bắt đầu đi học á thì bắt đầu mưa ngập như thế này.
Đến khi mà em mặc áo dài luôn á thì vẫn mưa như thế này.
Rồi đến bây giờ em sống ở đây tiếp thì vẫn ngập như thế này, mọi năm vẫn như vậy. Rất là hy vọng là.
Các cơ quan ban ngành tổ chức thì có thể giúp đỡ, vận động, hỗ trợ để giúp bọn em ở đây.
Cùng những hộ dân khác thì sẽ có một cuộc sống tốt đẹp hơn.
Còn đây là khu đất của gia đình anh Chu Văn Ngôn.
Hàng năm nay, gia đình anh thường canh tác trồng hoa màu tại đây.
Nhưng nay tất cả đều bị chìm trong nước, chỉ còn hệ thống tưới phun ngoi lên mặt nước.
Khu đất bị ngập nước buộc gia đình anh phải ngừng sản xuất mấy tháng nay.
Khu vực này là trồng rau màu.
Nói chung là các loại rau, nhưng mà do cái ngập này thì cũng bỏ không thôi chứ không làm được cái gì cả.
Vì ngập từ hồi tháng 6 mà bỏ là bỏ từ hồi tháng 6 tới giờ rồi.
Trước thực trạng trên, tổ dân phố đã nhiều lần gửi đơn thư kiến nghị và huyện cũng đã tiến hành kiểm tra đánh giá mức độ thiệt hại.
Nhưng đến nay vẫn chưa có giải pháp xử lý hiệu quả.
Cái khu ngập úng của cái khu tổ dân phố chúng tôi là trên 70 hecta.
Về cái diện tích hoa màu.
Thì trong đó là có là tới là 50 hộ dân là nằm ở trong cái khu vực bị ngập úng.
Địa phương thì cũng đã có nhiều lần kiến nghị lên trên.
Để trên đấy là cũng đã có về.
Nhưng đến nay là cũng đã thời gian cũng khá lâu rồi.
Mà đến nay cũng chưa khắc phục được.
Mương thoát nước tại khu vực này thấp hơn hồ Nam Sơn nên không phát huy được tác dụng.
Chính quyền địa phương cũng đã bàn nhiều phương án xử lý.
Nhưng đến nay, người dân nơi đây vẫn phải sống chung với ngập úng.